Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tại thủ đô Praha.
Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đã chứng kiến lễ ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác an ninh mạng.
Giữa Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT và công ty Novicom Cộng hòa Séc.
Trao đổi với các đại biểu, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cho biết tăng cường hợp tác trong lĩnh vực thông tin.
Truyền thông là một trong những nội dung quan trọng trong chương trình nghị sự của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Sang thăm chính thức lần này thể hiện quyết tâm không ngừng củng cố và mở rộng hợp tác nhiều mặt.
Giữa chính phủ, nhân dân hai nước Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Là một trong những quốc gia phát triển về công nghệ thông tin ở châu Âu.
Cộng hòa Séc sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam những kinh nghiệm của mình.
Trong đó có quy trình xây dựng những văn bản pháp luật liên quan đến an toàn an ninh thông tin.
Công tác giáo dục đào tạo phát triển công nghệ thông tin.
Các đại diện đến từ Hiệp hội An ninh mạng Cộng hòa Séc khẳng định.
Trên cơ sở từ hội thảo được tổ chức vào cuối năm 2000.
Trong tháng 4 này, tại Việt Nam, hai bên dự kiến sẽ tổ chức hội thảo liên quan đến vấn đề này.